Ba ngày nghỉ, cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương đã kiểm tra, phát hiện và xử lý gần 26.000 trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 58,2 tỷ đồng.
Trong số đó, vi phạm về nồng độ cồn là 7.570 trường hợp, vi phạm về ma túy 35 trường hợp, vi phạm về tốc độ là 5.103 trường hợp.
Ngày cuối của kỳ nghỉ lễ, tình hình giao thông tại các tuyến cao tốc và cửa ngõ các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, phương tiện tham gia giao thông đông đúc, ùn tắc.
Tuy nhiên, tại các tuyến đường nội đô giao thông thông thoáng ổn định.
Vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,595 mg trên lít khí thở, điều khiển xe đâm vào xe mô tô đặc trùng cảnh sát giao thông.
Nguyễn Thanh Tâm, tài xế xe ô tô mang biển số 29K 55541 đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang tạm giữ để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
khoảng hai mươi h ngày ba mươi một tháng mười hai

Tâm điều khiển xe mô tô, xe ô tô từ huyện Yên Dũng về huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Khi tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an thành phố Bắc Giang đang tiến hành kiểm tra nồng độ cồn.
Ra hiệu lệnh dừng xe, Tâm không chấp hành mà bỏ chạy.
Khi bị tổ công tác quyết liệt kiểm tra, Tâm đã điều khiển xe đâm vào xe mô tô của tổ công tác làm xe bị hư hỏng.
Rồi nhấn ga lùi tiến xe lách khỏi các vật cản để bỏ chạy.
Khi bị chặn lại, Tâm không xuống xe xuất trình giấy tờ. Tổ công tác đã phải phá kính chắn gió bên lái để mở.
Cửa xe không chế Tâm. Kết quả kiểm tra nồng độ cồn đối với Tâm cho kết quả là 0,595 mg trên lít khí thở.
Công an thành phố Bắc Giang đã lập biên bản bắt người phạm tội, bắt quả tang đối với Tâm về hành vi chống người thi hành công vụ.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh mời làm việc 15 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 16 đến 20 tuổi.
Để làm rõ về hành vi đua xe cổ vũ đua xe trái phép.
Quá trình xác minh, cảnh sát giao thông công an tỉnh đã làm rõ 6 đối tượng có hành vi đua xe.
Và 9 đối tượng cổ vũ đua xe trái phép trên tuyến quốc lộ 60 đoạn thuộc ấp Phú Long, xã Bình Phú, huyện Càng Long vào ngày 13 tháng 12.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Lực lượng công an tiến hành tạm giữ 13 xe mô tô và hai giấy phép lái xe, đồng thời còn làm rõ và mời làm việc thêm 9 đương sự có liên quan.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với 15 đương sự.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự với lãi suất lên đến 913% một năm.
Hai đối tượng là Nguyễn Hiệu Đảng và Lê Văn Dũng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Theo hồ sơ vụ án, trong thời gian từ năm 2021 đến năm 2023.
Hai đối tượng trên cùng đồng bọn cho hai người dân vay với tổng số tiền gần 600 triệu đồng với lãi suất 319% đến 913% một năm.
Thu lợi bất chính hơn 180 triệu đồng.
Phòng cảnh sát hình sự đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở của đối tượng Nguyễn Hiệu Đảng và Lê Văn Dũng.
Thu giữ một xe ô tô, 9 xe máy.
Sáu điện thoại di động và nhiều đồ vật tài liệu liên quan khác phục vụ cho công tác điều tra, mở rộng vụ án.
Nguyễn Hiệu Đảng là đối tượng cầm đầu đường dây hoạt động cho vay lãi nặng từ năm 2021 trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Dùng dao đe dọa khống chế nhân viên siêu thị để cướp tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Duy trú tại huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương đang bị tạm giữ để điều tra.
Vào tối ngày 31 tháng 12 năm 2023, đối tượng Duy mang theo một dao nhọn với mục đích tìm nơi nào sơ hở.
Mất cảnh giác thì sẽ chiếm đoạt tài sản.
Đến khoảng 19 h 50 phút cùng ngày, Duy đến siêu thị Vinmark tại số 28 Nguyễn Thị Duệ, Phạm Ngũ Lão.
Thành phố Hải Dương thì phát hiện trong cửa hàng chỉ có một mình chị Nguyễn Thị Ngọc Tú là nhân viên của cửa hàng.
Duy đã tiến đến sát và dùng dao đe dọa khống chế, ép trói nạn nhân vào kho hàng.
Sau đó Duy đến khu vực quầy thu ngân.
Mở ngăn kéo đựng tiền, đúng lúc đó có người vào mua hàng, thấy vậy chị Tú cố gắng chi hô thì Duy bỏ chạy.
Nhưng đã bị một người dân cùng anh Nguyễn Văn Tuệ, cán bộ công an thị xã Kinh Môn đi ngang qua siêu thị truy đuổi và bắt được đối tượng.